Các bị cáo với nhau. Xác định đầu tiên nếu mà về cội nguồn và cái để nảy sinh cái mà giết anh Khai thì đó là Tần Ú Mẩy là đề ra cái mục đích là giết anh Khai với cái mà để sống với được Phan Xuân Thông thì đầu tiên. Và cái thứ hai nữa là khi mà thực hiện tội phạm thì Tần Ú Mẩy là người quyết liệt nhất, đánh đầu tiên.